Hàng năm, thành phố Hà Nội phải trợ giá cho các tuyến xe buýt lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Để tăng số tuyến và mở rộng địa bàn nhằm phục vụ tốt hơn cho người dân.
Thế nhưng những nỗ lực của thành phố để hệ thống xe buýt đi vào quy củ lại đang bị phá vỡ bởi xe buýt nhái.
Có hình thức bên ngoài giống với xe buýt chính thống, xe buýt nhái hoạt động công khai.
Đón khách vô tội vạ tại nhiều tuyến phố của Hà Nội.
Khiến cho thủ đô càng thêm lộn xộn, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Cũng là xe buýt sơn vàng giống các xe buýt của hệ thống buýt công cộng.
Xe buýt nhái hoạt động công khai dọc tuyến đường Hồ Tùng Mậu đi Sơn Tây, Ba Vì.
Không có điểm đón, buýt nhái sẽ bắt khách dọc đường.
Buýt nhái dừng đỗ bất kể điểm nào để bắt khách.
Thậm chí tranh thủ lúc dừng chờ đèn đỏ để thả khách xuống.
Phát hiện phóng viên ghi hình, ngay lập tức người phụ xe của buýt nhái.
Mang biển kiểm soát 29U 0501 có lộ trình đi Sơn Tây, Quảng Oai, Tản Hồng.
Liền bỏ tấm nhựa cắt tạm bợ ghi lộ trình để trên kính chắn gió.
chiếc xe này nhìn bên ngoài có hiệu quả nhưng không có lộ trình đi sơn tây quảng oai tản hồng
Hệt xe buýt chính thống nhưng rất nhếch nhác.
Dù niêm yết giá nhưng lại có 4 mệnh giá khác nhau.
Nếu như xe buýt chính thống ghi rõ lộ trình, số hiệu tuyến.
Bảng biển đèn led, logo của công ty vận tải Hà Nội.
Thì những xe buýt nhái chỉ giống mỗi màu sơn.
Hoạt động của xe buýt nhái là chụp giật, lấy tiền của khách.
Nhưng lại không có vé và kiêm luôn cả chở hàng hóa.
Hầu như các phương tiện giả danh xe buýt nhái đều đã cũ, khó ai có thể bảo đảm chất lượng.
Những chiếc xe này ngày ngày vẫn công khai đón trả khách mà không bị lực lượng chức năng xử lý.
Thực trạng này đặt ra câu hỏi, liệu có ai bảo kê cho xe buýt nhái hoạt động công khai như thế này?
Câu trả lời xin nhường cho các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội.